Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trời vẫn rét khô, ban ngày trời ít mây.
Và có nắng nên mức nhiệt cũng không quá thấp.
Trưa chiều hầu hết ở các nơi đạt trong khoảng là
Tuy nhiên, ngay sau khi tắt nắng.
Thì nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Và khoảng trên dưới 10 độ lúc khoảng nửa đêm về sáng.
Vùng núi và vùng núi cao.
Trời giá rét và có thể có băng giá.
Tây Bắc Bộ cũng duy trì rét đậm rét hại kéo dài.
Vùng núi cao có thể xuất hiện băng giá.
Trong 3 ngày tới.
Đêm về sáng thì trời rét buốt.
Với nhiệt độ đạt trong khoảng.
Là từ 10 đến 13 độ.
Vùng núi và vùng núi cao mức nhiệt còn xuống thấp hơn.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ tăng nhanh lên mức.
Là 19 hai mươi hai độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Từ đêm nay trở đi.
Nghệ An trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa trở lại.
Riêng khu vực Hà Tĩnh cho đến Quảng Ngãi.
Thì có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Sau đó sang ngày 22 thì mưa sẽ thu hẹp lại.
Chủ yếu chỉ tập trung.
Tại khu vực Trung Trung Bộ.
Đến ngày 23 thì mưa giảm hẳn trên toàn khu vực.
Về tình hình nhiệt độ.
Dự báo cao nhất ở mức là 19 hai mươi hai độ.
Trời rét, phía Bắc rét đậm.
Từ đêm nay các tỉnh.
Từ Đà Nẵng cho đến khu vực Bình Định.
Sẽ có mưa trở lại.
Trong đó Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Thì sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông từ đêm nay.
Đến hết ngày mai, sau sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực.
Ở mức là 25 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày.
Tới, trời tiếp tục ít mưa.
Và có chăng cũng chỉ có mưa ở một vài nơi.
Vào ban đêm, còn ban ngày thì trời có nắng.
Với nhiệt độ không quá mức là 27 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Nam Bộ có thời tiết khá tốt.
Trong 3 ngày tới.
Khi có mây, ít mưa, ngày trời nắng.
Với cường độ vừa phải.
Gió đông bắc ở mức là cấp 3, cấp 4.
Sáng sớm và đêm thì trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng.
Là 29 đến 32 độ.